Tại cơ sở có trưng bày 5 vỏ hộp sản phẩm Bombit HSC. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tới nay, hai cơ sở chăm sóc da tại quận 10 và thành phố Thủ Đức đều chưa được Sở Y tế cấp phép hoạt động trong lĩnh vực khám bệnh chữa bệnh. Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mời chủ hộ kinh doanh hai cơ sở nêu trên tiếp tục làm rõ hoạt động khám bệnh, tiếp tục làm rõ nội dung quảng cáo dịch chiết Human Exosome từ mô mỡ hỗ trợ điều trị sẹo, tái tạo tăng sinh tế bào da, phục hồi toàn diện Bombit HSC. Công nghệ tế bào gốc Human Exosome từ mô mỡ.
Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang hoàn tất thủ tục xử phạt vi phạm hành chính đối với các hành vi vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Sinditox.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân cần thận trọng đối với các sản phẩm nêu trên nhằm tránh mua, sử dụng các sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Người dân có thể tra cứu thông tin các cơ sở khám bệnh chữa bệnh và người hành nghề trên trang thông tin điện tử thongtin.medinet.orn.vn và kết quả xử phạt vi phạm hành chính tại trang thông tin điện tử thanh tra.medinet.